Về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự, Công an huyện Gia Bình, tỉnh Bắc Ninh đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với 3 đối tượng cùng chú xã Nhân Thắng, huyện Gia Bình.
Theo hồ sơ, ba đối tượng Nguyễn Kim Thịnh, Đồng Văn Phương, Đào Gia Thiết chuyên cho vay lãi nặng, trong đó Thịnh là đối tượng chủ mưu cầm đầu.
Các đối tượng cho vay tiền với lãi suất từ 3.000 đến 5.000 đồng một triệu một ngày, tương đương với 108% đến 180% một năm.
Hàng tháng người vay phải chuyển lãi trực tiếp hoặc là chuyển qua tài khoản ngân hàng các đối tượng cung cấp.
Đến kỳ hạn, nếu người vay chậm chuyển tiền lãi và gốc, các đối tượng sẽ gọi điện nhắn tin đe dọa.
Với thủ đoạn trên, từ tháng 6 năm 2018 cho đến tháng 6 năm 2022, các đối tượng đã cho 15 người vay lãi nặng, tổng số tiền thu lợi bất chính là gần 260 triệu đồng.